Vào lúc 22 h 30 phút ngày 20 tháng 1, tại km 35 quốc lộ 7 thuộc xóm 2 xã Lưu Sơn.
Đội quản lý thị trường số 5 phối hợp cùng công an huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An bắt giữ 13 kg pháo hoa do nước ngoài sản xuất.
Khi đối tượng chuẩn bị nhận thùng xốp bên lề đường thì lực lượng chức năng ập vào bắt giữ.
Tuy nhiên đối tượng đã nhanh chân chạy thoát.
Hiện tang vật đã được chuyển đến công an Đô Lương xử lý theo quy định của pháp luật.